Thưa quý vị và các bạn, nhắc đến Tây Nguyên thì chúng ta sẽ nghĩ ngay tới những chú voi, loài động vật biểu tượng của vùng đất này.
Và hiện nay lượng voi tại Tây Nguyên thì đã không còn nhiều và thậm chí là đứng trước nguy cơ bị đe dọa do sự suy giảm về số lượng.
Và trước tình hình đó thì một người đàn ông ở Đắk Lắk với tình yêu voi mãnh liệt vẫn đang từng ngày chăm sóc, bảo vệ loài voi.
Để giữ lại một trong những nét đặc trưng của núi rừng Tây Nguyên.
Hãy cùng Mỗi Ngày Một Nghề ngày hôm nay đi tìm hiểu về công việc này.
Và tới đây bản tin kinh tế và tiêu dùng cũng xin được kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại.
Đến với huyện Lắk, tỉnh Đắk Lắk, chỉ cần hỏi người dân về bác sĩ voi hay nhà tâm lý voi.
Ngay lập tức, người dân địa phương sẽ đưa chúng ta đến chỗ của ông Tràng Năng Long.
Ông Giàng Năng Long vốn là một giám đốc của một công ty du lịch.
Thế nhưng, sau một lần chứng kiến cảnh voi bị đối xử tệ bạc.
Ông đã quyết định từ chức.
Để chuyển sang công việc chăm sóc những chú voi.
Ông Long chia sẻ, sự thấu hiểu của ông dành cho loài voi.
Chính là lý do để ông gắn bó với loài vật thông minh và giàu tình cảm này đã nhiều năm nay.
Tôi cho voi là một loài vật to lớn và thông minh.
Và hiểu được con người.
Do những cái tình cảm đấy thì tôi cho voi.
Thực ra nói là khó.
Về cái chăm sóc trong điều kiện thức ăn thôi.
Nhưng mà về mặt tinh thần, con voi là con vật cực kỳ thông minh.
Voi không nói được tiếng người nhưng mà voi hiểu được cả những cái hiệu lệnh của con người bằng ngôn ngữ nói của con người.
Theo ông Long, nuôi voi vào thế hệ ông cha không phải là một công việc vất vả.
Tuy nhiên, trong thời gian gần đây, nuôi voi đã trở nên khó khăn hơn do có sự thay đổi về môi sinh của voi.
Trước đây có một thuận lợi khi rừng còn nhiều, dân số Tây Nguyên thưa thớt.
Nên điều kiện đi lại cũng như sinh trưởng của voi trong điều kiện hoang dã thuận lợi hơn.
Ông Long cho biết thêm.
Voi thì một loài động vật to lớn ở trên cạn.
Voi ăn khoảng thức uống, cả thức ăn và thức uống khoảng 10% trọng lượng cơ thể.
Ví dụ một con 5 tấn thì hết khoảng 5 tạ thức ăn và thức uống.
Thì cái lượng thức ăn voi ăn rất là lớn.
Voi là một loài động vật móng guốc nhưng mà voi không nhai lại.
Cho nên lượng thức ăn nó rất là hao tốn.
Trước đây voi hầu như chúng ta nuôi là trong điều kiện bán hoang dã.
Nhưng đến thời điểm này thì trong cái nguồn thức ăn trong tự nhiên nó đã hết, nó không đủ dưỡng chất.
Cho nên cái khó khăn bây giờ nuôi voi ngoài cái việc mà ăn trong tự nhiên.
Thì chúng ta cho chi một cái lượng các cái hộ nuôi voi giống gia đình tôi hoặc những gia đình khác.
Thì chi phí rất là lớn.
Khó khăn là vậy, nhưng ông Long vẫn không thể đành lòng bỏ dở công việc của mình.
Ông hiểu rằng việc chăm sóc voi không chỉ thể hiện tình yêu thương của ông.
Mà còn là trách nhiệm trong việc bảo vệ loài động vật đặc trưng của Tây Nguyên đại ngàn. Một cái nghề giống như nó thành.